Thông tin mà chúng tôi vừa mới nhận được, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phối hợp với Đoàn đặc nhiệm Biên phòng miền Nam vừa triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy tổng hợp xuyên quốc gia, thu giữ 44 kg ma túy. Đường dây tội phạm ma túy này do Nguyễn Tiến Vinh.
Sau nhiều tháng theo dõi, lực lượng chức năng đã bắt quả tang các đối tượng khi chúng vận chuyển 44 kg ma túy từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Khám xét nơi ở của Vinh và Tuấn, công an thu giữ thêm 300 viên ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Liên quan tới vụ bán 230 lượng vàng không có nguồn gốc.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa bắt khẩn cấp Nguyễn Đức Tuấn, 28 tuổi.
Ở khối phố Châu Trung, phường Cẩm Nam, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam để tiếp tục điều tra làm rõ.
Và khám xét nhà riêng của Tuấn, lực lượng công an thu giữ thêm gần 200 lượng vàng tây các loại.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn khai nhận từ năm 2012 đến năm 2018.
Tuấn làm việc tại một cửa hàng vàng lớn ở thành phố Hội An.
Được chủ tiệm vàng tin tưởng giao trông coi quầy hàng vàng tây mỗi ngày.
Tuấn đã trộm được ít vàng đem về cất giấu.
Vừa qua, Tuấn cùng với anh trai đem tất cả số vàng trộm được gồm
Lượng có trị giá hơn 5 tỷ đồng đưa đi bán thì bị phát hiện.
Sau khi bắt khẩn cấp Tuấn, Công an tỉnh Quảng Nam tiếp tục khám xét nhà riêng của Tuấn.
Và thu giữ thêm gần 200 lượng vàng tây các loại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với hai cán bộ quản lý thị trường tống tiền thầy lang.
Hai cán bộ này bị bắt để điều tra về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Chương.
Ngày 4 tháng 12 năm 2018, Trương Văn Cường, Võ Thành Vinh và Nguyễn Thanh Thủy.
Lái xe của đội quản lý thị trường số 8 đã sử dụng xe ô tô mang biển kiểm soát 37A.
Đến nhà ông Vi Văn Hùng, trú tại xã Ngọc Lâm, huyện Thanh Trương để kiểm tra việc kinh doanh hành nghề y dược.
Khi vào nhà, Trương Văn Cường rút thẻ kiểm tra thị trường, giới thiệu thuộc lực lượng quản lý thị trường.
Đồng thời đưa cho ông Hùng xem một số tờ đơn tố cáo đánh máy.
Và yêu cầu kiểm tra các hồ sơ thủ tục cơ sở bốc thuốc nam của ông Hùng.
Vì ông Hùng không xuất trình được bất kỳ thủ tục nào nên Cường đã nêu ra 3 lỗi vi phạm.
Và cho biết mức xử phạt có thể từ 50 đến 60 triệu đồng.
Để không bị xử lý, ông Hùng đã đưa cho ba người số tiền 6 triệu đồng.
Chỉ vì xảy ra mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu mà một nhóm đối tượng đã dùng dao dựa chém một thanh niên.
Dẫn đến thương tật 25.
Với hành vi côn đồ trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lê Quang Minh, sinh năm 1997, trú tại phường Hương Long, tp Huế, cùng đồng phạm về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 16 tháng 11 năm 2018, Minh cùng với Nguyễn Đắc Thanh Hiếu.
Đến ăn nhậu tại một quán ăn trên địa bàn phường Kim Long.
Tại đây, Minh gặp Võ Đình Long do quen biết với nhau.
Minh sang bàn của Long ngồi giao lưu rồi dẫn đến xô xát.
Ngay sau đó Minh gọi điện cho Võ Văn Mừng, Lê Quang Linh và một số đối tượng khác mang theo hung khí tìm Long.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Khoảng 23 giờ cùng ngày, các đối tượng phát hiện Long tại ngã ba đường Nguyễn Hoàng, phường Kim Long.
Nên cả nhóm lao vào chém liên tục, gây án xong các đối tượng bỏ trốn.
Hậu quả, Long bị đa vết thương, gãy hai xương cẳng chân, gãy xương sườn, tỷ lệ thương tích 25%.
Đến nay, Công an tp Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng đối với Lê Quang Minh và Nguyễn Đắc Thanh Hiếu.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Võ Văn Mừng, ra quyết định truy nã đối với Lê Quang Linh.
Và tiếp tục điều tra làm rõ các đối tượng có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày hôm nay, tại địa phận thôn Bản Mạch, thị trấn Nà Phặc, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Công an tỉnh Bắc Kạn đã phát hiện xe ô tô mang biển số 98A 08099 chạy theo hướng Cao Bằng Bắc Kạn.
Có biểu hiện nghi vấn liền ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra ban đầu, lực lượng công an đã phát hiện bên trong xe và sau cốp xe có chở nhiều thùng giấy các tông.
Đựng trong các bao tải màu xanh nghi là pháo nổ.
Người điều khiển xe ô tô là Nguyễn Công Bằng, trú tại xã Thượng Lan, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Khai mua số pháo từ Trung Quốc trở về Bắc Giang để tiêu thụ.
Qua địa phận tỉnh Bắc Kạn thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Số pháo được các đối tượng đựng trong 9 thùng lớn, mỗi thùng gồm 18 hộp pháo, tổng khối lượng pháo là 324 kg.
Một thông tin đáng chú ý khác, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Kiểm tra, làm rõ thông tin phản ánh trên báo Lao động qua bài viết.
Đút túi hàng tỷ đồng từ bãi gửi xe lậu ngầm cầu Thăng Long.
Theo bài báo phản ánh, hơn một năm nay tại khu vực gầm cầu Thăng Long.
Có một bãi trông giữ xe ô tô trái phép diện tích gần 1.000 m hai dọc theo gầm cầu.
Vỉa hè trước bãi đỗ xe bị các phương tiện làm hư hỏng nặng, khiến cho việc đi lại của người dân gặp nhiều khó khăn.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội kiểm tra.
Nếu đúng, phải có biện pháp kịp thời đảm bảo an toàn cho cầu Thăng Long.
Và xử lý nghiêm đối với các hành vi vi phạm.
Một giờ sau khi ăn bánh kẹo uống trà sữa trong một buổi tất niên.
Ngày 18 tháng 1, nhiều học sinh ở tỉnh Bình Dương.
Đã bị đau bụng dữ dội, nhức đầu, nôn ói, nghi là do ngộ độc.
Trước đó vào trưa cùng ngày, các em học sinh khối lớp 5 học thêm tại một trung tâm tiếng Anh gần trường.
Trong lúc giải lao, giáo viên tại đây đã mua trà sữa, rau câu, bánh kẹo cho các em liên hoan.
Và khoảng 30 phút sau, hàng chục học sinh đã có biểu hiện đau bụng, nôn ói, ngất xỉu.
Nên được đưa đến phòng khám đa khoa Sóng Thần để cấp cứu.
Trong chiều cùng ngày, Trung tâm Y tế thị xã Thuận An cũng đã lấy mẫu thực phẩm.
Để xét nghiệm làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Sau hơn 20 ngày bùng phát, dịch lở mồm long móng trên đàn lợn và dịch cúm gia cầm.
Tại tỉnh Kon Tum đã lây lan trên diện rộng.
Trước tình hình trên, ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân tỉnh này đã phải ra công điện hỏa tốc.
Chỉ đạo triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch.
Cụ thể, Chủ tịch UBND tỉnh Kon Tum yêu cầu các sở ngành đơn vị khẩn cấp, khẩn trương.
Tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh cho vật nuôi, tuyên truyền vận động nhân dân.
Chấp hành nghiêm việc phòng chống dịch bệnh cho động vật, tăng cường công tác kiểm soát vận chuyển động vật.
Sản phẩm động vật, đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán 2023.
Đối với Ủy ban nhân dân các huyện thành phố đang có dịch phải xác định công tác phòng chống dịch bệnh.
Là nhiệm vụ trọng tâm trong lãnh đạo, thành lập đoàn công tác đến các địa phương.
Để kiểm tra, đôn đốc, hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch, tăng cường kiểm tra, kiểm soát các đối tượng.
Thu gom, chế biến, giết mổ, buôn bán động vật mắc bệnh, thực hiện đồng bộ, đầy đủ các biện pháp chống dịch.
Ngăn ngừa dịch bệnh lây lan ra diện rộng.
Còn tại miền Bắc, hiện nay đang là giai đoạn thời tiết lạnh, mưa ẩm tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các loại virus phát triển, đặc biệt là virus sởi.
Tuy nhiên vì cho rằng sởi dễ mắc ở trẻ em nên người lớn thường chủ quan không phòng ngừa.
Tại khoa truyền nhiễm Bệnh viện Bạch Mai, trong 3 tháng gần đây, số ca mắc sởi ở người lớn đang có dấu hiệu gia tăng.
Mang thai 24 tuần tuổi nhưng trước đó lại chưa từng tiêm mũi vaccine nào.
Thấy sốt cao và đau họng, sản phụ này đi khám tại phòng khám thì được cho biết là sốt virus.
Chỉ đến khi các nốt ban bắt đầu phát lên từ mặt, mắt, chị được gia đình chuyển lên bệnh viện Bạch Mai.
Kết quả xét nghiệm dương tính với sởi.
Em có bầu em không dám uống thuốc.
Xong em đi khám. Đầu tiên em ra sản khám thì.
Sau khi khám thai thì bác sĩ chuyển đến sang bên này để khám sốt. Đi làm xét nghiệm các thứ xong thì bác sĩ.
Và em bị sốc cho em vào đây.
Còn bệnh nhân này cũng thấy có những biểu hiện ho nhiều, đau họng, sốt cao nên tự mua thuốc điều trị nhưng không đỡ.
Tiểu sử trước đó cũng chưa từng tiêm phòng sởi.
Sau 8 ngày điều trị.
Bệnh nhân đã dần thuyên giảm.
Chỉ riêng từ đầu tháng 1 năm 2019 đến nay đã có hơn chục ca đang phải nhập viện.
Đặc biệt có những ca ghi nhận biến chứng viêm phế quản.
Theo các bác sĩ, người lớn thường có thái độ chủ quan với bệnh sởi nên bỏ qua những dấu hiệu ban đầu.
Và nhầm lẫn là sốt phát ban hoặc dị ứng thuốc.
Rồi mua thuốc kháng sinh, thuốc dị ứng để tự điều trị.
Việc này không chỉ khiến cho bệnh có thời gian tiến triển nặng hơn mà còn dễ gây kháng thuốc và thậm chí là dị ứng thuốc thật.
Bệnh nhân thì có bị ho nhiều, đấy, khó thở chẳng hạn, ho nhiều thì là sợ viêm phế quản.
Thế rồi thì một số những trường hợp có tăng men gan là phải nhập viện hoặc là những trường hợp tiêu chảy.
Một số những cái cơ địa đặc biệt, ví dụ như phụ nữ có thai, phụ nữ có thai thì diễn biến rất khó lường. Chúng.
Phối hợp tốt với các bác sĩ về sản khoa xem nếu có biểu hiện chuyển dạ hay là bất thường cho thai.
Phải siêu âm và khám thai định kỳ và nếu có gì thì xử trí.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, việc người lớn chủ quan khi mắc sởi có thể dẫn đến lây cho trẻ em và từ đó dễ lây chéo các bé.
Ảnh hưởng đến miễn dịch cộng đồng.
Vì vậy, các bác sĩ khuyến cáo người dân cần phải tiêm vaccine phòng bệnh khi thấy có dấu hiệu nghi ngờ cần cách ly để ngăn nguồn lây.
Mùa xuân là thời điểm dễ bùng phát dịch, vì vậy người dân cần chủ động phòng chống bệnh ngay từ bây giờ. Còn hơn 2 tuần nữa mới đến Tết Nguyên đán, nhưng tại làng.
Hóa du lịch các dân tộc Việt Nam, không khí chuẩn bị cho Tết cổ truyền đã rộn ràng trong từng ngôi nhà của đồng bào các dân tộc nơi đây. Và đây là một trong những hoạt động của Ban Quản lý khu các làng dân tộc tổ chức với chủ đề Xuân Sum Họp từ nay đến Tết Nguyên đán. Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV. Hôm nay, ngôi nhà của đồng bào dân tộc Tày tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam đã rộn ràng không khí chuẩn bị đón Tết Nguyên đán.
Ai cũng tất bật trang trí nhà cửa, chuẩn bị lương thực cho một năm mới đủ đầy, ấm áp.
Từ 15 mà có khi là bắt đầu từ tháng 12 rồi, tháng 12 âm lịch mình đấy, đi lấy củi, chuẩn bị củi và là rào vườn hoặc là cuốc vườn.
Giấy cỏ cho sạch sẽ đi là những cái phần là mình phải làm chú đáo.
Thịt lợn xuống thì chuẩn bị.
Là làm lạc sườn, làm khâu nhục, rồi làm thịt hun khói để treo trên gác bếp.
Đối với cộng đồng dân tộc Mông đang sinh sống tại làng văn hóa, những phong tục chuẩn bị đón năm mới vẫn được thực hiện đúng theo nghi lễ truyền thống.
Công việc đầu tiên của mỗi gia đình dân tộc Mông chính là lễ xua đuổi những điều không may mắn trong năm cũ.
Dán giấy xong rồi lại làm cái con gà đấy, cắt tiết xong rồi gắn bàn thờ.
Bốn nhón lông ở trên bàn thờ.
Xong là cho giỏ ít tiết vào.
Xong là bắt đầu làm con gà đấy chín.
Xong lại lại về cúng những người tổ tiên, ba đời tổ tiên về ăn Tết cùng gia đình.
Trong các gia đình đồng bào dân tộc Mông thì họ sẽ làm một cái lễ để dán các cái đồ vật như thế này.
Đây được coi là những cái đồ vật sản xuất lao động trong một năm thì sẽ được nghỉ ngơi để cùng gia đình đón Tết.
Đến mùa xuân, một năm mới thì họ sẽ khai xuân và cầu mong cho một năm mùa màng tươi tốt, bội thu và thu hoạch được nhiều ngô khoai.
Giúp cho gia đình một năm có.
Một năm no ấm và hạnh phúc.
Các nghi lễ, lễ hội, phong tục tập quán của cộng đồng các dân tộc Việt Nam được tái hiện đã phần nào cho du khách thêm hiểu về những nét văn hóa đặc trưng của mỗi dân tộc.
Đây cũng là dịp tăng cường giao lưu, đoàn kết gắn bó, hỗ trợ nhau cùng giữ gìn, bảo tồn và phát.

Được thực hiện trên cơ sở ý định thư ký giữa Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Bộ Kinh tế Năng lượng Cộng hòa Liên bang Đức.
Đợt này tuyển chọn 400 điều dưỡng viên, nam hoặc nữ có độ tuổi từ 21 đến 28.
Đã tốt nghiệp hoặc là sinh viên năm cuối hệ cao đẳng đại học chuyên ngành điều dưỡng.
Đi học tập và làm việc tại Cộng hòa Liên bang Đức trong ngành điều dưỡng và chăm sóc người già và người bệnh.
Người lao động trúng tuyển chỉ phải nộp 300 euro cho trung tâm lao động ngoài nước để phục vụ công tác tuyển chọn.
Khi trúng tuyển, người lao động được công ty trách nhiệm hữu hạn Vivon đài thọ toàn bộ các chi phí trước khi xuất cảnh.
Như tiền học, tiền ở, tiền ăn trong thời gian 12 tháng học tiếng Đức tại Việt Nam.
Và tiền vé máy bay một chiều từ Việt Nam sang Đức.
Bên cạnh đó, người lao động được nhận khoản tiền học bổng nghề 1.100 euro mỗi tháng trong 2 năm học nghề.
Sau khi tốt nghiệp khóa học nghề và được cấp chứng chỉ quốc gia Đức.
Sẽ có cơ hội làm việc lâu dài tại đây với mức lương là 2.600 euro mỗi tháng.
Thời gian nhận hồ sơ từ nay đến hết ngày 11 tháng 3 năm 2024.
Trung tâm Lao động ngoài nước lưu ý, ứng viên tuyệt đối không nộp hồ sơ thông qua trung gian môi giới.
Và nộp các khoản tiền ngoài quy định khi tham gia chương trình, ưu tiên các ứng viên tại khu vực Nam Bộ.
Thưa quý vị, với mười mấy năm kinh nghiệm và kiến thức tích lũy từ việc học tập, nghiên cứu và làm lúa giống.
Thì ông Huỳnh Văn Mẩm ở xã Phường Thới Tiền của huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đã được biết đến là người đi tiên phong trong việc mở rộng mô hình sản xuất lúa giống nông hộ.
Hơn nửa đời gắn bó với nông nghiệp, người nông dân này thấu hiểu được thuộc tính và phẩm chất của hạt lúa.
Từ cấp nguyên chủng đến xác nhận và lúa thường. Thị trường hiện nay thì nó rất là khó. Nếu hạt giống mình không tốt, không.
Chất lượng thì đưa ra thì cái hạt gạo mình làm ra nó phải là không có giá trị nữa, buộc lòng nó phải rẻ. Sản xuất ở một cánh đồng mà xung quanh nông dân còn giữ tập quán truyền thống sử dụng giống lúa thường IR50.
Ông Mẩm chọn cho mình loại giống xác nhận Đài Thơm 8.
Sản xuất lúa hàng hóa đã khó, sản xuất lúa nông hộ càng vất vả hơn.
Và từ những kinh nghiệm đúc rút sau khi thất bại, thua lỗ từ những năm 2005.
Đến nay, ông Mẩm đã hoàn toàn chủ động được các khâu kỹ thuật trong quá trình sản xuất.
Cái khâu làm giống, cái thứ nhất là mình phải kéo hàng cho nó thưa để mình khử lẫn cho rất dễ.
Hai nữa mình phải lấy giống từ cái nguyên chủng.
Nguyên chủng về mình mới làm ra một cái xác nhận cho bà con.
Rồi kế đó là mình phải là cái cân đối lại cho cái hạt lúa mình làm ra nó cho nó sạch bệnh.
Đất của mình á thì giờ nó đã bị cũng thoái hóa một cái lượng giống rồi.
Thì giờ mình phải thay đổi một cái giống mới để cho nó đổi cái chân đất.
Thì đó mình mới nhân lại một cái số giống sau này.
Với một địa phương có thế mạnh về sản xuất nông nghiệp.
Câu chuyện chọn giống khiến nhiều nông dân đau đầu.
Bởi hiện tại những giống lúa phẩm cấp thấp đang đối mặt với những rủi ro về điều kiện thời tiết.
Dịch bệnh và đặc biệt là giá cả thị trường.
Đó cũng là lý do vì sao có nhiều nông dân tìm đến giống lúa nông hộ của ông Năm Mẩm.
Và cùng ông chia sẻ về kỹ thuật sản xuất.
Hồi trước đây thì làm 504, rồi bây giờ cũng như là cũng cặn kệ với ông Năm đó.
Thì ông cũng hướng dẫn là cho mình làm cái năng suất đồ này kia nó cũng có phát triển.
Là Đài Thơm 8 thì thấy là.
Thì có năng suất rồi đó.
Nó đặt yêu cầu rồi tiền rồi này kia nó cái đồng tiền, cái giá cả.
Thì sâu bệnh nó cũng giảm luôn.
Chú Năm thì ông đi trước, ông làm thì những chuyện kỹ thuật ổng biết đó.
Thì ông có học hỏi được qua cái trường lớp rồi mình cũng học hỏi theo ổng, ổng cũng hướng dẫn cho mình.
Nó cả huyện Hồng Ngự chỉ có mình Nam Mẩm à.
Thì ông làm thì lên đó thì coi xem lúa thì thấy nó cũng được.
Cái giá bên công ty chạy ra tới là 16.000 ký.
Còn của Năm Mẩm thì.
Nó không.
Không quá 6.000.
Nói chung ra thì nó có rẻ hơn nhưng mà mình thu hoạch thì năng suất nó cũng vậy thôi.
Đó, nhưng mà so lại lần này nó ăn 504 là tôi thấy ăn mấy điểm đó.
Một là nó không sập.
Hai nữa thì là coi như cái bệnh hoạn tương đối cái hè thu, tôi nói cái mùa nghịch đó nghe.
Là như năm bốn với nửa cái giá nữa là tôi làm thấy chắc mấp.
Sướng hơn 54 không sợ sập. Dạ.
Với mô hình sản xuất nông hộ, mỗi vụ lúa ông Mẩm cung cấp giống cho hàng chục hộ nông dân lân cận.
Đặc biệt, trong vụ đông xuân này, ông tiến hành sản xuất 1 hecta lúa Đài Thơm 8 theo hướng hữu cơ để cung cấp lúa sạch cho người tiêu dùng.
Ghi nhận sự tiên phong của lão nông chân đất này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã trao tặng bằng khen thành tích tiêu biểu trong sản xuất lúa gạo.
Nông dân sản xuất giỏi vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Những kết quả này sẽ tiếp tục làm tiền đề để ông Năm Lúa Giống tiếp tục nghiên cứu sáng tạo.
Đóng góp cho sự phát triển của nền nông nghiệp tỉnh Đồng Tháp.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Bây giờ đây thì Hoàng Trí xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để cùng tiếp tục cập nhật những thông tin quan trọng trong bản tin an ninh 24 giờ. Trong phần tiếp theo của chương trình, nổ đường ống khí đốt kinh hoàng tại Mexico khiến ít nhất 21 người thiệt mạng và 71 người khác bị thương. Người lao động cần cảnh giác với các chiêu trò tuyển dụng lao động thời vụ của các doanh nghiệp. Sáng nay, Văn phòng Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2000.